Thêm vào đó, đi sâu vào tình hình Triều Tiên ngay lúc này, giới phân tích cho biết tình trạng COVID-19.
Tại Triều Tiên khiến an ninh y tế và lương thực nước này ngày càng nghiêm trọng.
Trong thời điểm Triều Tiên bước vào vụ gieo cấy lúa.
Các chuyên gia đồng tình với quan điểm về hệ thống y tế Triều Tiên hiện nay gặp nhiều bất lợi.
Đặc biệt ở những vùng nông thôn.
Bên cạnh đó, việc từ chối tiếp nhận vaccine từ quốc tế trong hơn 2 năm qua khiến chương trình tiêm chủng gặp hạn chế.
Tim Peters, giám đốc Helping Hands Korea, tổ chức phi chính phủ được thành lập tại Seoul hỗ trợ những người Triều Tiên, nói.
Theo thông tin từ hàng nghìn người tị nạn ở Triều Tiên mà chúng tôi đã giúp đỡ trong 26 năm qua.
Tôi có thể nói rằng hệ thống y tế ở Triều Tiên mỏng manh và không đủ trang thiết bị để đối phó với đợt bùng phát lớn.
Một chuyên gia khác có nhiều năm kinh nghiệm nghiên cứu về hệ thống y tế Triều Tiên cho biết.
Ở nhiều khu vực ngoại ô, dịch vụ chăm sóc rất hạn chế, thiếu thốn những thứ cơ bản như thực phẩm, chăn giường, nước sạch.
Vệ sinh và hệ thống điện, nhân viên được đào tạo nhưng thiếu nguồn lực và kỹ năng, những điều đó đã làm hạn chế dịch vụ y tế.
David Hong, bác sĩ phẫu thuật thần kinh từng đến Triều Tiên hỗ trợ nhân đạo năm 2019 cho biết.
Hệ thống y tế Triều Tiên gặp khó khăn về hậu cần khi thiếu phương tiện cấp cứu.
Ông David Hong nói. Ngoài ra, các lệnh trừng phạt của quốc tế đã hạn chế việc Bình Nhưỡng nhập nguyên vật liệu.
Để sửa chữa và chế tạo vật tư y tế. Triều Tiên thiếu hụt thuốc ngay trước khi đóng cửa biên giới vào năm 2000.
Vì nguồn vốn tài trợ cho các cơ quan sản xuất dần cạn kiệt, cũng như lệnh trừng phạt đã hạn chế sản xuất nội địa.
Theo ông Nagi Safik, cựu quản lý văn phòng WHO tại Bình Nhưỡng, cho biết, ông nói thêm nhu cầu cấp thiết của Triều Tiên lúc này.
là dụng cụ sản xuất nội địa
Xét nghiệm, thiết bị bảo hộ và thuốc, đặc biệt là các loại thuốc kháng virus.
Triều Tiên trong hơn 2 năm qua đã từ chối tiếp nhận vaccine dù đến từ những đối tác lâu năm như Nga hay Trung Quốc.
Bình Nhưỡng hoài nghi với các loại vaccine quốc tế đề nghị hỗ trợ, đặc biệt khi có báo cáo về các tác dụng phụ và các ca tử vong.
Đợt bùng phát diễn ra trong mùa gieo cấy và phần lớn người dân phải đến các đồng ruộng làm việc để đảm bảo cây phát triển đúng thời hạn.
Trước khi có thể thu hoạch vào mùa thu.
Chuyên gia ẩn danh cho biết, Triều Tiên vốn đang thiếu lương thực nghiêm trọng, nếu vụ lúa mùa thu bị đe dọa do không thể thu hoạch kịp thời.
Nếu phân bón do đóng cửa biên giới hay do thời tiết, nó có thể dẫn đến nạn đói vào cuối năm.
Ở các vùng bên ngoài thủ đô Bình Nhưỡng, báo cáo của Liên Hợp Quốc và Quỹ Nhi đồng Quốc tế UNICEF cho biết có 40% dân số bị suy dinh dưỡng.
Ông Tim Peters nói, việc có 40% dân số cần hỗ trợ lương thực cho thấy ít nhất 11 triệu người Triều Tiên.
Đang có hệ miễn dịch thấp.
Đối mặt với thách thức kép, chính quyền Triều Tiên chắc chắn sẽ cần nỗ lực rất nhiều trong việc phòng chống đại dịch.